Pháp luật này lên tới hàng nghìn tỷ đồng. Tệ nạn lô đề mang đến nhiều hậu quả khôn lường, không chỉ cho những người chơi, gia đình mà cả cho cộng đồng xã hội.
Vấn nạn này cũng là nguyên nhân dẫn tới các vụ phạm tội nghiêm trọng như trộm cắp, cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích, giết người.
Đây là đối tượng Nguyễn Thị Kim Oanh, trú tại xã Nghi Phú, thành phố.
Vinh, Nghệ An, bị bắt về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Oanh đã từng bị xử lý vì hành vi đánh bạc nhưng vẫn tiếp tục điều hành đường dây ghi lô đề trực tuyến.
Phía dưới Oanh là 11 đại lý cấp 1 chuyên gom bảng lô đề, rồi chuyển về cho Oanh vào cuối giờ mỗi ngày.
Hình thức giao dịch của các đối tượng là hoàn toàn trực tuyến trên các phần mềm như Zalo, Facebook, Viber.
Điều tra chứng minh được số tiền giao dịch qua đường dây đánh bạc này là hơn 75 tỷ đồng.
Hàng ngày vào 5 giờ 30 thì các con bạc ấy chuyển tin nhắn cho tôi.
Sau kết thúc lúc 6 giờ 30 thì tôi tính toán nếu như thua được thua thì tôi sang ngày hôm sau là tôi thanh toán cho họ.
Nếu như tôi thua thì tôi chung tiền.
Trước đó cũng tại Nghệ An, vào đầu tháng 4 năm 2022, Công an huyện Diễn Châu và Công an thành phố Vinh đã phá hai chuyên án đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trực tuyến.
Với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Điều đáng nói là các đường dây đánh bạc nói trên đều do phụ nữ điều hành, các đại lý cấp dưới cũng chủ yếu là phụ.

Hầu hết các đối tượng đều đã bị xử lý về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề và được tổ chức rất tinh vi.
Theo cơ quan điều tra, hiện nay hầu hết các hoạt động ghi lô đề đã chuyển sang hình thức trực tuyến.
Các đối tượng cầm đầu triệt để lợi dụng mạng internet để tiến hành các giao dịch.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn dùng sim giác, tài khoản không chính chủ.
Để trao đổi. Sau mỗi đợt giao dịch, toàn bộ dữ liệu đều bị xóa, gây khó khăn cho cơ quan điều tra. Các đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Thủ đoạn rất là tinh vi. Các đối tượng là kết nối với nhau, thành lập một cái chuỗi hệ thống đại lý rất nhiều cấp, thống nhất nhau về phương thức thủ đoạn cũng như cách đối phó với quan chức năng. Tại tỉnh Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đồng loạt triệt phá.
Ổ số đề lớn với số tiền mặt và mua bán đến hàng trăm triệu đồng trong ngày.
Tại số nhà 11 đường Võ Thị Sáu, phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt quả tang bà Phạm Thị Loan, 65 tuổi.
Chủ nhà cùng con gái là Nguyễn Thị Nhị, 37 tuổi, đang bán số đề cho một số người.
Qua khám xét thu giữ nhiều tờ tịch để ghi trong ngày với số tiền hơn 10 triệu đồng.
Tại số nhà 4A.
Võ Thị Sáu bắt quả tang Nguyễn Thị Thùy, 39 tuổi, và Tạ Hàn Nguyên, 35 tuổi.
Đều sinh sống tại thành phố Quảng Ngãi đang bán số đề cho nhiều người.
Thu giữ trên 150 triệu đồng cùng nhiều tịch đề.
Số tiền ghi bán để trong một ngày tại hai địa điểm trên là hàng trăm triệu đồng.
Hiện vụ việc, phòng cảnh sát hình sự bàn giao cho công an thành phố Quảng Ngãi.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phát hiện hàng chục nghìn tài khoản Facebook.
Đăng tải cùng một nội dung có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100%.
Xác định đây là phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản tinh vi.
Các đối tượng có trình độ công nghệ thông tin, phạm vi hoạt động khắp cả nước và có sự liên kết chặt chẽ giữa các đối tượng.
Số tiền chiếm đoạt của các bị hại, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã bắt giữ 12 đối tượng.
Do Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1995, trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Thời gian từ tháng 3 năm 2021 đến hiện tại em đã dùng 70.000 nick Facebook cho 169 dàn máy vi tính đăng lên.
Để đăng số lô số đề không đúng sự thật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Số tiền lên đến vài tỷ đồng và tiền kiếm được là sử dụng cho mục đích chi tiêu cá nhân ạ.
Qua quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã sử dụng phần mềm để chỉnh sửa giờ nhắn Zalo.
Tạo các hình ảnh cung cấp số lô số đề cho người chơi đúng theo kết quả xổ số miền Bắc hoặc miền Nam.
Để thu hút được nhiều người, nhóm đối tượng đã thuê 4 căn chung cư để đặt 169 máy vi tính.
Chạy liên tục 24 trên 24 giờ và sử dụng hơn 70.000 tài khoản Facebook để đăng tải hàng trăm nghìn bài quảng cáo, nội dung.
Có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100% để lừa đảo người dân.
Khi người mua chuyển tiền, các đối tượng sẽ cho số ngẫu nhiên rồi chặn số điện thoại Zalo của bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Qua cái vụ án này thì cũng khuyến cáo đối với người dân là không nên tin vào các cái việc quảng cáo ở trên các mạng xã hội.
Về cái việc mà các đối tượng cho các số lô số đề để được đánh trúng số lô số đề.
Cái thứ hai nữa là các cái hành vi đánh số lô số đề là vi phạm pháp luật. Qua quá trình đấu tranh, bắt giữ, cơ quan công an đã thu giữ 169 bộ máy vi tính.
Ba điện thoại di động, 39 triệu đồng, hai tài khoản ngân hàng và nhiều vật chứng liên quan.
Việc chơi lô đề có tác động dai dẳng khiến nhiều gia đình lâm vào cảnh tan cửa nát nhà.
Do đó, để hạn chế vấn nạn này, ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến cho người dân.
Hiểu rõ những hệ lụy từ chơi lô đề trái phép, cơ quan chức năng sớm có cảnh báo từ xa.
Nhất là làm rõ các đối tượng có biểu hiện là chủ lô đề, thư ký lô đề ngoài xã hội.
Và trong đại lý sổ số, điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.